Chiều ngày 22 tháng 8 tại trụ sở Bộ Quốc phòng, Đại tướng Ngô Xuân Lịch.
Ủy viên Bộ Chính trị, Bộ trưởng Bộ Quốc phòng đã chủ trì lễ đón bà Nosiviwe Mapisa Nqakula.
Bộ trưởng Bộ Quốc phòng nước Cộng hòa Nam Phi cùng đoàn đại biểu cấp cao thăm chính thức Việt Nam.
Từ ngày 22 đến ngày 26 tháng 8 năm 2015.
Sau lễ đón chính thức đã diễn ra hội đàm.
Tại hội đàm, hai bên thống nhất cao về quan hệ quốc phòng Việt Nam Nam Phi đạt được trong thời gian qua.
Trên cơ sở thỏa thuận về quan hệ trong lĩnh vực quốc phòng ký năm 2000.
Nhất là trên các lĩnh vực đối thoại, tham vấn, trao đổi đoàn, công nghiệp quốc phòng, hậu cần, quân y.
Để hợp tác quốc phòng song phương đi vào thực chất, hiệu quả trên cơ sở tiềm năng của mỗi nước.
Thời gian tới, hai bộ trưởng nhất trí thúc đẩy hợp tác trên các lĩnh vực mà hai bên có tiềm năng.
Như hợp tác công nghiệp quốc phòng, hợp tác đào tạo cán bộ, tăng cường hợp tác.
Chia sẻ kinh nghiệm tham gia hoạt động gìn giữ hòa bình Liên Hợp Quốc.
Đặc biệt là ở Nam Sudan và ở một số nước châu Phi.
Góp phần vào quan hệ hữu nghị hợp tác giữa hai nước ngày một phát triển.
Trong khuôn khổ chuyến thăm làm việc tại Việt Nam, bà Nosiviwe Mapisa Nqakula.
Và các thành viên đoàn đã đến đặt vòng hoa và vào lăng viếng Chủ tịch Hồ Chí Minh.
Chào xã giao Thủ tướng Chính phủ Nguyễn Xuân Phúc.